Mùa hè thời tiết nóng bức, nhiều người dân chủ quan mở cửa sổ hóng mát lấy gió trời.
Đây là điều kiện thuận lợi để kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Và trong thời gian vừa qua, tại thành phố Đà Nẵng đã xảy ra hàng loạt vụ mất trộm như vậy.
Ngày 15 tháng 5, Công an quận Ngũ Hành Sơn đã bắt giữ đối tượng Dương Văn Tiến, 38 tuổi, quê tỉnh Quảng Bình.
Và Trần Quốc Huy, 30 tuổi, trú thành phố Đà Nẵng về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể, khi đi ngang qua căn nhà trên đường.
Trương Công Huy, quận Ngũ Hành Sơn, hai đối tượng trên phát hiện căn nhà này đang mở cửa sổ tầng 2 để hóng gió.
Lúc này Huy đứng ngoài cảnh giới, còn Tiến leo lên bờ tường nhà hàng xóm, đột nhập vào căn nhà này theo đường cửa sổ.
Lấy cắp toàn bộ số nữ trang gồm vàng bạc, đá quý, máy tính xách tay trị giá khoảng hơn 50 triệu đồng.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian qua.
Liên quan đến việc chủ quan mở cửa sổ hóng mát của người dân.

Có những người trộm cắp chuyện này. Lợi dụng những sơ hở không cẩn trọng trong việc quản lý tài sản của.
Người dân vào mùa nắng nóng, tội phạm trộm cắp đang ngày một gia tăng.
Tình hình tội phạm diễn biến phức tạp, các lực lượng chức năng đã tăng cường tuần tra kiểm soát mật phục.
Đặc biệt là sau 24 giờ đêm để kịp thời phát hiện và phòng ngừa.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền để người dân biết về phương thức thủ đoạn của tội phạm trộm cắp.
Để từ đó chủ động bảo quản tài sản.
trong thời gian diễn biến phức tạp các lực lượng chức năng đã tăng cường tùn tra kiểm soát mật phục

Đóng cửa và thường xuyên tuyên truyền để cho họ hiểu rằng khi chúng ta mất cảnh giác như vậy thì tạo điều kiện thuận lợi để cho trộm vào lấy trộm tài sản của gia đình. Bên cạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm của lực lượng chức năng, người dân cũng cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, đóng kín các.
để từ đó chủ động bảo quản tài sản
trong thời gian diễn biến phức tạp các lực lượng chức năng đã tăng cường tùn tra kiểm soát mật phục
đặc biệt là sau hai mươi bốn giờ đêm để kịp thời phát hiện và phòng ngừa
đặc biệt là sau hai mươi bốn giờ đêm để kịp thời phạm

trong thời gian diễn biến phức tạp các lực lượng chức năng đã tăng cường tùn tra kiểm soát mật phục